Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm qua.
Đã tham dự hội nghị thượng đỉnh Ukraine EU lần thứ 24 tại Kiev để bày tỏ sự ủng hộ đối với quá trình gia nhập của Ukraine.
Tuy nhiên thì phía EU không đưa ra khung thời gian cụ thể cho vấn đề này.
Trong tuyên bố chung sau hội nghị, các nhà lãnh đạo EU công nhận những tiến bộ đáng kể của Ukraine trong những tháng gần đây.
Đặc biệt là trong cải cách tư pháp và cuộc chiến chống tham nhũng.
EU khuyến khích Ukraine tiếp tục tăng cường pháp quyền vì điều này mang lại lợi ích cho tất cả công dân Ukraine.
Phát biểu với báo giới sau khi kết thúc hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh.
EU sẽ sát cánh với Kiev, xây dựng lại một Ukraine hiện đại và thịnh vượng.
Ông Michel khẳng định EU tiếp tục hợp tác với Ukraine để khai thác toàn bộ tiềm năng của Hiệp định Thương mại Tự do toàn diện và sâu rộng.
Về phần mình, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định đất nước của ông sẽ không lãng phí một ngày nào.
Trong tiến trình nỗ lực để được công nhận tư cách thành viên của EU.
Ukraine đã chính thức được trao quy chế ứng cử viên để gia nhập EU kể từ tháng 6 năm 2022.
Một quá trình gian khổ đòi hỏi nhiều cải cách có thể mất nhiều năm, nhưng Kiev hy.